Sáng nay 28 tháng 11 tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự Đại hội thi đua yêu nước ngành ngân hàng lần thứ 8, giai đoạn
Tới dự hội nghị còn có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong giai đoạn vừa qua, ngành ngân hàng phát động nhiều phong trào thi đua yêu nước thiết thực, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước đề ra.
Công tác thi đua khen thưởng kịp thời đã tạo động lực cho các tập thể cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong 10 năm, từ năm 2011 đến năm 2020, toàn ngành ngân hàng đã có 51 đơn vị đăng ký hỗ trợ xây dựng nông thôn mới tại 45 tỉnh, 34 huyện và 152 xã với số tiền và vật chất là hơn 5.700 tỷ đồng.
Dư nợ tín dụng trên toàn quốc đạt hơn 1 triệu tỷ đồng.
Ngành ngân hàng cũng đã và đang đồng hành cùng doanh nghiệp Việt Nam triển khai nhiều giải.
Pháp tạo môi trường bình đẳng và thuận lợi trong việc tiếp cận nguồn lực và cơ hội kinh doanh đối với doanh nghiệp.